Ủy ban điều tra Nga đã công bố lời khai ban đầu của các nghi phạm về chủ mưu của vụ tấn công khủng bố phòng hòa nhạc ở Moscow hôm 22 tháng 3.
Cụ thể, các nghi phạm khai rằng đã chuẩn bị cho các cuộc tấn công và phối hợp với một người đàn ông sử dụng biệt danh.
Người này đã liên lạc với các nghi phạm bằng tin nhắn thoại được gửi qua Telegram.
Ủy ban điều tra Nga cho biết theo chỉ dẫn của tên này, sau khi phạm tội,
Những kẻ khủng bố đã lái ô tô về phía biên giới Nga, Ukraine để đến nơi nhận phần thưởng đã hứa.
Nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng Khorasan đã nhận trách nhiệm cho vụ thảm sát.
Mỹ và Liên minh châu Âu cũng khẳng định tổ chức này là thủ phạm duy nhất.
Trong khi Ukraine đã bác bỏ sự liên quan tới vụ khủng bố này.
Vụ tấn công khủng bố phòng hòa nhạc trong trung tâm thương mại Crocus City Hall vào tối 22 tháng 3 theo giờ địa phương.
Đã khiến ít nhất 144 người thiệt mạng và hàng trăm người bị thương.
Phòng hòa nhạc Crocus đã bị thiêu rụi hoàn toàn sau khi các đối tượng khủng bố tấn công và phóng hỏa.
Một đối tượng tình nghi liên quan vụ tấn công này đã bị bắt giữ, trong đó 4 đối tượng bị buộc tội khủng bố.
Ngày 31 tháng 3, lực lượng chức năng Nga đã bắt giữ thêm 3 nghi phạm được cho là có liên quan đến vụ khủng bố đẫm máu nói trên.
Cuộc chiến băng đảng ở Haiti đã gia tăng trong những tuần gần đây.
Khi băng nhóm đối thủ được trang bị vũ khí hạng nặng tiến hành hàng loạt vụ tấn công.
Bao gồm nhiều cuộc đột kích vào các đồn cảnh sát và sân bay quốc tế.
Theo báo cáo của Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Hơn 1.500 người đã thiệt mạng trong các vụ bạo lực băng đảng ở Haiti kể từ đầu năm đến nay.
Báo cáo của Liên Hợp Quốc ghi nhận hơn 4.400 vụ giết người vào năm 2023 và hơn 1.500 vụ tính đến ngày 22 tháng 3 năm nay.
Một số người đã bị giết tại nhà của họ để trả thù vì bị cáo buộc ủng hộ cảnh sát hoặc các băng nhóm đối thủ.
Trong khi nhiều người đã thiệt mạng trên đường phố bởi các tay súng bắn tỉa hoặc trong làn đạn chéo.
Báo cáo mô tả tình trạng bạo lực tình dục tràn lan, bao gồm cả việc phụ nữ bị ép buộc quan hệ tình dục.
Bị bóc lột tình dục với các thành viên băng đảng, hãm hiếp con tin và phụ nữ sau khi trải.
Phải qua, chứng kiến chồng họ bị giết ngay trước mặt họ.
Báo cáo cũng kêu gọi triển khai khẩn cấp phái bộ hỗ trợ an ninh đa quốc gia để hỗ trợ cảnh sát Haiti chấm dứt tình trạng bạo loạn.
Liên quan đến tình hình xung đột ở dải Gaza, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Cuộc tấn công của quân đội Israel vào bệnh viện Al-Aqsa ở dải Gaza ngày hôm qua đã khiến 4 người thiệt mạng và 17 người khác bị thương.
Trước đó, cơ quan y tế của Gaza và báo chí Palestine dẫn lời một số nhân chứng tại hiện trường cho biết.
Một máy bay không người lái đã bắn ít nhất một tên lửa vào các lều dành cho người di tản.
Và nhà báo ở trong sân của bệnh.
Viện Al-Aqsa thuộc thành phố Deban Alat, miền trung của dải Gaza.
Trong khi đó, cùng ngày, Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry và người đồng cấp Iran Hossein Amir Abdollahian đã có cuộc điện đàm.
Để thảo luận về những diễn biến mới nhất ở dải Gaza, nhấn mạnh sự cần thiết của việc Israel phải cam kết thực hiện lệnh ngừng bắn ở Gaza.
Theo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hai bên cũng kêu gọi đảm bảo khả năng tiếp cận đầy đủ và bền vững để viện trợ nhân đạo cho vùng lãnh thổ của Palestine được diễn ra suôn sẻ.
Đồng thời hối thúc Israel dỡ bỏ những rào cản vốn gây khó khăn cho việc cung cấp viện trợ nhân đạo cho người dân ở Gaza.
Và tuân thủ các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Chính phủ mới của chính quyền Palestine PA do Thủ tướng Mohamed Mustafa đứng đầu đã tuyên thệ nhậm chức.
Với các thành viên bao gồm cả đại diện của giải Gaza và phụ nữ.
Phát biểu tại lễ ra mắt, ông Mustafa tuyên bố ưu tiên cao nhất của chính phủ sẽ là chấm dứt chiến tranh.
Đồng thời sẽ nỗ lực kiến tạo các tầm nhìn nhằm thống nhất cơ cấu tổ chức, bao gồm cả đảm nhận trách nhiệm ở dải Gaza.
Ngày 28 tháng 3, PA đã công bố thành lập nội các mới bao gồm 23 bộ trưởng, trong đó có 3 phụ nữ và 6 người Palestine ở dải Gaza.
Ông Mustafa được Tổng thống Mahmoud Abbas bổ nhiệm làm thủ tướng trong bối cảnh cộng đồng quốc tế gia tăng sức ép với PA trong vấn đề cải tổ.
Thưa quý vị, trong khi chiến dịch tranh cử của Tổng thống Mỹ Joe Biden đang tuyên truyền đầy tự hào.
Với số tiền kỷ lục 25 triệu đô la Mỹ đã gây quỹ được trong sự kiện vận động tài trợ diễn ra vào tối 28 tháng 3 vừa qua tại thành phố New York.
Đội ngũ tranh cử của cựu Tổng thống Donald Trump bắt đầu rò rỉ kế hoạch tổ chức một cuộc vận động tranh cử với mức gây quỹ dự kiến cho đến thời điểm hiện nay là 33 triệu đô la Mỹ.
Truyền thông Mỹ dẫn một số nguồn giấu tên trong đội ngũ cố vấn của cựu Tổng thống Trump cho biết.
Ông Trump sẽ có buổi tiếp xúc với các nhà tài trợ tiềm năng vào ngày 6 tháng 4 tại câu lạc bộ Mar-a-Lago, bang Florida.
Người đứng ra chủ trì sự kiện này là tỷ phú John Paulson, người sáng lập quỹ phòng hộ Johnson Co.
Một trong những tên tuổi nổi bật nhất của phố Wall trong 2 thập niên gần đây.
Cũng là ứng viên sáng giá cho vị trí Bộ trưởng Tài chính nếu ông Trump đắc cử nhiệm kỳ tổng thống thứ hai.
Theo trang tin tức Axios, một số mạnh thường quân khác cũng đứng ra góp tiền tổ chức hoạt động gây quỹ ngày 6 tháng 4 của ông Trump.
Chia sẻ với Axios, một cố vấn giấu tên của ông Trump cho biết, cuộc gây quỹ sắp tới ở Mar-a-Lago có phí vào cửa là 250.000 đô la Mỹ.
Và các nhà tài trợ phải bỏ ra ít nhất 800.000 đô la Mỹ để được trở thành một chủ tịch trong chiến dịch tranh cử của ông Trump.
Triều Tiên tuyên bố sẽ thúc đẩy phát triển lĩnh vực không gian và tái khẳng định kế hoạch phóng nhiều vệ tinh do thám trong năm nay.
Sau khi đưa vệ tinh đầu tiên thuộc loại này vào quỹ đạo hồi tháng 11 năm 2023.
Triều Tiên đã phóng tên lửa Malligyong 1 vào năm ngoái sau hai lần thử thất bại vào tháng 5 và tháng 8 cùng năm.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tuyên bố.
Nước này có kế hoạch đưa thêm 3 vệ tinh do thám vào quỹ đạo trong năm 2024.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, nhân dịp kỷ niệm ngày thành lập Cơ quan Công nghệ Hàng không Vũ trụ Quốc gia Triều Tiên mùng 1 tháng 4.
Phó Giám đốc Cơ quan Công nghệ Hàng không Vũ trụ Quốc gia Triều Tiên cho biết.
Bình Nhưỡng đang nỗ lực sử dụng vệ tinh cho nhiều mục đích khác nhau như nông nghiệp, quản lý đất đai và phòng chống thiên tai.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi một nguồn tin quân sự Hàn Quốc hồi tuần trước cho biết.
Triều Tiên đã thiết lập một màn che để ngăn chặn người bên ngoài quan sát bãi phóng vệ tinh Tongchang-ri của nước này.
Một dấu hiệu có thể cho thấy việc Bình Nhưỡng đang chuẩn bị phóng vệ tinh.
Thưa quý vị, vụ bê bối của hãng Kobayashi đang khiến nhiều công ty thực phẩm đổ xô đi kiểm tra lại các sản phẩm của mình.
Hiện chưa rõ nguyên nhân gây bệnh là do thành phần sản phẩm hay do quy trình sản xuất bị lỗi.
Tuy nhiên, Kobayashi vẫn đang phải đối mặt với nhiều lời chỉ trích vì đã quá chậm trễ trong việc báo cáo vấn đề.
Tính đến ngày 29 tháng 3, liên quan tới sản phẩm bổ sung men gạo đỏ của hãng dược phẩm có trụ sở tại Osaka này.
5 trường hợp tử vong và hơn 100 trường hợp nhập viện đã được báo cáo.
Sau khi xuất hiện bê bối của Kobayashi, nỗi quan ngại về sức khỏe đang làm rung chuyển thị trường thực phẩm Nhật Bản.
Phân khúc đang phát triển mạnh mẽ sau khi chính quyền nới lỏng những quy định về ghi nhãn.
Nhiều công ty thực phẩm đổ xô đi kiểm tra lại các sản phẩm của mình.
Nhà sản xuất kẹo Kanro cho biết họ sẽ yêu cầu các nhà cung cấp nguyên liệu xác minh lại độ an toàn của sản phẩm để đề phòng.
Hậu quả từ cuộc đình công tập thể của các bác sĩ nội trú ở Hàn Quốc vẫn tiếp diễn.
Mới nhất, các giáo sư y khoa ở nước này dự kiến sẽ giảm giờ làm việc trong tình trạng ngày càng mệt mỏi do các bác sĩ cấp dưới nghỉ việc kéo dài.
Ủy ban ứng phó khẩn cấp của Hội đồng Giáo sư Y khoa Hàn Quốc cho biết.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, các giáo sư là bác sĩ cấp cao tại các bệnh viện lớn sẽ giảm thời gian làm việc.
Theo ủy ban trên, một cuộc khảo sát gần đây tại một bệnh viện đại học cho thấy.
Giờ làm việc hàng tuần của các giáo sư dao động từ 60 đến 98 giờ.
Ủy ban đã chấp thuận việc các giáo sư sẽ được nghỉ làm ban ngày sau khi làm việc 24 giờ liên tục.
Theo kế hoạch, các giáo sư y khoa sẽ tập trung vào việc điều trị các bệnh nhân nặng và bệnh nhân cấp cứu.
Đồng thời giảm số lượng các ca phẫu thuật và dịch vụ dành cho bệnh nhân ngoại trú.
Động thái trên diễn ra một tuần sau khi một hiệp hội giáo sư y khoa giảm giờ làm việc hàng ngày của họ.
Xuống còn 52 giờ một tuần.
Thưa quý vị, cư dân ở Boggabilla ở New South Wales, Australia từng cảm thấy buồn chán.
Khi không có nhiều hoạt động cộng đồng sôi nổi ở thị trấn nơi họ sinh sống.
Tuy nhiên, gần đây tình trạng này đã được cải thiện nhờ sự xuất hiện của một phòng thu âm đặc biệt.
Nằm trong một container vận chuyển.
Không chỉ là không gian để thu âm các sản phẩm âm nhạc.
Và các câu chuyện, phòng thu âm này còn là nơi giúp cư dân thị trấn có sự gắn kết hơn.
Đồng thời giúp giới trẻ nơi đây tự tin thể hiện bản thân mình.
Nội dung này sẽ đến thay cho lời chào kết của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt.
Anh Buddy Hippie đã trải qua tuổi trẻ của mình ở Boggabilla.
Một thị trấn xa xôi hẻo lánh ở Australia.
Anh cho biết cộng đồng cư dân ở đây từng cảm thấy rất thiếu sự gắn kết.
Do không có nhiều hoạt động ở thị trấn yên tĩnh này.
Do không có nhiều hoạt động cộng đồng.
Nên người dân ở thị trấn từng cảm thấy nhàm chán và thiếu sự kết nối, giao lưu.
Tuy nhiên giờ đây, không gian thị trấn trở nên sôi động hơn.
Bởi những tiếng nhạc phát ra từ một container vận chuyển.
Ở một trong những bãi tập kết của thị trấn.
Một công ty sản xuất âm nhạc có trụ sở tại Sydney.
Đã quyết định mở phòng thu âm Winning Galley Infusion nằm trong chiếc container trên.
Anh Buddy Hippie đã rất hào hứng tham gia vào dự án địa phương mới mẻ thú vị này.
Và trở thành quản lý phòng thu âm.
Chúng tôi đã tìm kiếm một container vận chuyển.
Và thật may mắn, nhiều người đã quyên góp tiền ủng hộ ý tưởng này.
Với sự xuất hiện của phòng thu âm đặc biệt này.
Thanh niên ở thị trấn đã có cơ hội được thể hiện bản thân thông qua âm nhạc.
Khi mở cánh cửa phòng thu âm, tôi có thể hình.

Những người trẻ đang thể hiện bản thân và kể câu chuyện của họ.
Các hoạt động thu âm trong phòng thu cũng đã mang đến điều kỳ diệu.
Giúp nhiều người trẻ tại thị trấn trở nên tự tin hơn.
Các hoạt động này thật tuyệt và tôi đang học cách dần trở nên tự tin hơn.
Và việc sử dụng âm nhạc để kết nối với văn hóa.
Cũng là điều vô cùng quan trọng đối với các nghệ sĩ biểu diễn âm nhạc ở thị trấn. Âm nhạc thật hấp dẫn và truyền.
Trẻ. Đây cũng là cách anh tiếp thêm sức mạnh cho những người lãnh đạo cộng đồng trong tương lai cùng sự trợ giúp từ âm nhạc.